Án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa tổ chức phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Kim Đô, ngụ tại khóm 1, phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu về tội giết người. Theo cáo trạng, vào ngày 21 tháng 5 năm 2015, bị cáo Kim Đô cùng với vợ và một số người bạn tổ chức nhậu tại nhà.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé